Tại Hà Nội, theo tin từ Sở Y tế, sáng ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 17 trường hợp dương tính mới tại 9 quận huyện.
Tại Quốc Oai là 3 trường hợp, Tây Hồ 3 trường hợp, Thanh Trì 3 trường hợp, Thạch Thất 2 trường hợp, Đông Anh 2 trường hợp, Hà Đông 1 trường hợp, Đống Đa 1 trường hợp, Hai Bà Trưng 1 trường hợp, Hoàng Mai 1 trường hợp.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là có 571 ca.
Liên quan đến hai ca dương tính SARS-CoV-2 ở số 40 Thủy Khuê thuộc quận Tây Hồ.
Vào đêm qua, rạng sáng ngày hôm nay, ngày 22 tháng 7, lực lượng chức năng đã phong tỏa và lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 100 người dân tại khu vực này.
Cụ thể, ngay trong đêm, lực lượng y tế xét nghiệm nhanh cho khoảng 100 người dân sinh sống xung quanh nhà số 40 Thủy Khuê.
Toàn bộ người dân sinh sống trong khu vực phong tỏa được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín miễn phí.
Bên cạnh việc lấy mẫu xét nghiệm, lực lượng chức năng cũng phun khử trùng toàn bộ các hộ dân sống xung quanh ngôi nhà số 40 Thụy Khuê.
Toàn bộ người dân tới lấy mẫu xét nghiệm COVID 19 không được phép ra khỏi khu vực cách ly cho tới khi có kết quả.
Tại các điểm đầu phong tỏa trên phố Thụy Khuê, lực lượng chức năng lập rào chắn, có người đứng hướng dẫn các phương tiện tránh qua lại nơi phong tỏa.
Lực lượng y tế hoàn thành việc xét nghiệm COVID-19 cho hơn 100 người trong khu vực phong tỏa trên phố Thụy Khuê trong đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay.